Vậy là với hành vi vi phạm pháp luật của mình, trước mắt bà Hằng có thể phải đối mặt với mức án tối đa là 7 năm tù. 7. Bà Hằng còn có thể bị khởi tố thêm tội khác hay không?
Cho đến hiện tại, công tác điều tra vẫn đang được tiến hành và chưa có thêm phát hiện mới về các tội danh khác.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra sau giai đoạn khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Nếu có căn cứ cho rằng bà Hằng phạm tội khác điều 300.
Thì cơ quan điều tra sẽ tiến hành khởi tố bổ sung những tội danh khác.
Trường hợp tiến hành khởi tố bổ sung thì hình phạt mà bà Phương Hằng phải đối mặt sẽ thay đổi.
Cụ thể là theo quy định điều 55 Bộ luật Hình.
Nếu các hình phạt đã tuyên cùng là cải tạo không giam giữ hoặc cùng là tù có thời hạn.
Thì các hình phạt đó được cộng lại thành hình phạt chung.
Hình phạt chung không vượt quá 3 năm đối với hình phạt cải tạo không giam giữ.
Năm đối với hình phạt tù có thời hạn.
Ai là bị hại trong vụ bà Phương Hằng bị khởi tố?
Công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bà Phương Hằng theo điều 331 về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo quy định của tội này, bị hại của vụ án có thể là nhà nước hoặc các tổ chức cá nhân.
Vì hành vi vi phạm của bà Phương Hằng mà ảnh hưởng đến lợi ích hợp pháp của mình.
Trong quá trình điều tra vụ án, cơ quan điều tra sẽ tiến hành làm rõ từng buổi phát trực tiếp trên mạng xã hội.
Những ngôn từ, hành động mà bà Hằng cùng ekip của mình đã thực hiện trong suốt thời gian qua.
Để làm căn cứ xác định bị hại.
Ngoài ra, nếu bà Hằng bị khởi tố thêm tội vu khống, làm nhục người khác.
Thì tùy vào trường hợp, tùy vụ.
Mà cơ quan tố tụng sẽ xác định bị hại tương ứng.
Bà Hằng có được tại ngoại chờ điều tra?
Trước vụ việc bà Hằng bị bắt, nhiều đối tượng tranh thủ sức nóng của tin tức lan truyền thông tin sai sự thật.
Nhưng bà Hằng được ông Dũng bảo lãnh cho tại ngoại.
Bà Hằng chỉ bị phạt 1,5 triệu đã được thả về để câu view.
Nhưng đó chỉ là những tin đồn thất thiệt, vô căn cứ.
Hiện Công an tp Hcm cũng đang tiến hành xác minh, điều tra các đối tượng lan truyền thông tin giả đó.
một nghìn chín trăm hai mươi hai bộ luật tố tụng hình sự hai nghìn mười năm
Quy định về biện pháp bảo lĩnh và đặt tiền để đảm bảo thay thế cho tạm giam.
Căn cứ vào tính chất mức độ nguy hiểm cho xã hội của hành vi và nhân thân.
Và tình trạng tài sản của biện pháp đặt tiền của bị can, bị cáo.
Mà cơ quan điều tra, viện kiểm sát, tòa án có thể quyết định cho họ được bảo lĩnh hoặc đặt tiền bảo đảm.
Nên về mặt lý thuyết, bà Hằng có thể chuẩn bị hồ sơ chứng minh nhân dân.
Tình trạng tài sản của mình để đề nghị được tại ngoại.
Trong quá trình chờ cơ quan điều tra hoàn tất hồ sơ vụ án.
Tuy nhiên, trên thực tế, cơ quan điều tra hoàn toàn có quyền không cho bà Hằng tại ngoại.
Nếu xét thấy việc tạm giam là cần thiết để phục vụ công tác điều tra.
Liệu bà Hằng có sẵn sàng chứng minh tình trạng tài sản để được đề nghị tại ngoại hay không?
Mọi thứ vẫn chưa thể trả lời khi vẫn chưa có thêm những thông tin mới được xác thực tới thời điểm này.
Thưa quý vị, trên đây là tổng hợp 9 giải pháp pháp lý được quan tâm nhất.
Về vụ việc nữ CEO Đại Nam bị khởi tố và tạm giam.
Cho tới hiện tại.
Các công tác điều tra về bà Nguyễn Phương Hằng vẫn đang được tiến hành và làm rõ.
Mọi thông tin mới nhất về sự việc gây chấn động Việt Nam này.
sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục đến quý vị trong những video tiếp theo.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.